Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm kiểm tra cơ sở tại số 30, đường 102 Cao Lỗ, phường 4, quận 8, tp Hcm.
Phát hiện hàng ngàn sản phẩm giày dép không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thời điểm kiểm tra, đa số các sản phẩm giày dép có kiểu dáng của nữ.
Bên ngoài các sản phẩm này có ghi nguồn gốc xuất xứ Trung Quốc.
Tuy nhiên, chủ ngôi nhà không xuất trình được giấy tờ, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô sản phẩm giày dép này.
Lực lượng chức năng kiểm đếm, lập biên bản niêm phong lô sản phẩm giày dép này.
Đồng thời lấy lời khai chủ lô hàng để điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định.
Tình trạng các sản phẩm giày dép giả, nhái các thương hiệu nổi tiếng, hàng không rõ nguồn gốc trong thời gian qua.
Được bày bán tràn lan trên các tuyến đường, trong chợ truyền thống, thậm chí là trung tâm thương mại lớn.
Gây ảnh hưởng đến kinh tế, mặt khác khiến khách hàng không an tâm khi mua các sản phẩm này để sử dụng.